Bộ Tài chính giao Tổng cục Dự trữ Nhà nước xuất cấp bổ sung không thu tiền 58.320.

giao cho các tỉnh để hỗ trợ học sinh học kỳ hai năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn theo quy định tại nghị định số một trăm mười sáu của chính phủ
Quy định chính sách hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã thôn đặc biệt khó khăn.
Trong đó ngành dự trữ nhà nước sẽ xuất cấp bổ sung hỗ trợ học sinh các tỉnh Hà Giang là 4.005 kg.
Bắc Giang 11.865 kg, Lâm Đồng 980 kg, Cao Bằng 32.430 kg, Quảng Trị 9.045 kg.
Bộ Tài chính giao Tổng cục Dự trữ Nhà nước phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh trên.
Khẩn trương tổ chức giao nhận gạo tại trung tâm quận, huyện, thị xã, thành phố.
Theo kế hoạch phân bổ của Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh, các địa phương chịu trách nhiệm toàn diện về tính chính xác của hồ sơ.
Số liệu báo cáo về xuất cấp cho học sinh trên địa bàn.
Cơ quan khí tượng vừa đưa ra dự báo về các hình thái thiên tai trong năm 2024.
Đồng thời dự báo ngắn về tình hình nắng nóng trong mùa khô năm nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, Bắc Bộ, Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt diện rộng tập trung vào nửa cuối tháng 5.
Dự báo phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất từ
Đến 38 độ C, phía Tây Bắc Bộ từ 36 đến 39 độ C, khu vực Trung Bộ.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, riêng vùng núi phía Tây 39 đến 41 độ C.
Có nơi trên 42 độ C. Tây Nguyên và Nam Bộ trong 4 ngày tới, dự báo có nắng nóng với nhiệt độ.
Cao nhất 35 38 độ C. Sau đó, giai đoạn nửa cuối tháng 5, hai khu vực này vào mùa mưa.
Nắng nóng giảm dần. Từ ngày mai, 12 tháng 5 đến 16 tháng 5, ở khu vực Bắc Bộ.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nguy cơ xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ giai đoạn nửa cuối.
Tháng 5 năm 2024 sẽ có mưa chuyển mùa, mưa chuyển mùa cũng có nguy cơ cao xảy ra lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh. Khu vực Trung Bộ khả năng xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ.
Từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024, tập trung tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Về diễn biến mưa bão cho năm 2024, cơ quan khí tượng dự báo có khoảng 11 đến 13 cơn bão trên.
Biển Đông và 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền. Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng.
Sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão, từ tháng 9 cho đến tháng 11 năm 2024. Trong nửa đầu mùa mưa bão.
Thiên tai sẽ tập trung ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên. Bão sẽ tập trung nhiều vào giai đoạn.
Cuối năm, nhiều bão hình thành trên Biển Đông, tác động nhanh hơn đến đất liền vào nửa cuối năm.
Mưa lớn, bão ngập lụt và nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở miền Trung trong giai đoạn nửa cuối năm 2024.
Có dấu hiệu tương tự với mùa mưa bão năm hai nghìn.
Trước những dự báo về tình hình thiên tai trong những ngày tới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai vừa có công văn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chủ động triển khai các giải pháp ứng phó với mưa rông.
Mưa lớn kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố khu vực các tỉnh phía Bắc theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo.
Dự báo thiên tai, thời tiết để thông báo hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền.
Người dân để chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại, sẵn sàng lực lượng tại chỗ để kịp thời hỗ trợ.
Người dân khắc phục hậu quả nếu có.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động khơi thông dòng chảy.
Tổ chức di rời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với đài truyền hình cấp tỉnh, các cơ quan thông tin truyền thông.
Nhất là tại cơ sở tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn người dân cách nhận biết, kỹ năng ứng phó mưa rông.
Kèm lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và mưa lớn lũ quét, sạt lở đất để giảm thiểu thiệt hại.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, tháng 12 tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ báo cáo Thủ tướng về đề án giải quyết vấn đề.
Sạt lở, xâm nhập mặn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đang xây dựng đề án tổng thể về phòng chống sạt lở, xâm.
Nhập mặn, nước sạch, nước sinh hoạt cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có 5 nhiệm vụ trong đề án và tháng 12 tới sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ. Sau khi có đề án này.
Sẽ có giải pháp tổng thể dài hạn cho đồng bằng sông Cửu Long về sạt lở, xâm nhập mặn, nước sạch.
Ngoài đề án này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng.
Chống thiên tai đang có một loạt các đề án khác, nhưng đặc biệt ưu tiên cho hồ chứa trước mùa bão.
Lũ và an toàn điều tiết nước vì hiện nay thời tiết rất cực đoan khác thường, lũ thường đến nhanh hơn.
Và ở lại lâu hơn. Thống kê của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai từ đầu năm 2024 đến.
Nay, khu vực đồng bằng sông Cửu Long là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trên cả nước.
Do ảnh hưởng của các loại hình thiên tai như hạn hán, xâm nhập mặn, sạt lở, sụt lún đất và ngập lụt do.
Triều cường. Còn trong năm 2023, toàn quốc xảy ra hơn 5.300 sự cố, hơn 1.960 trận thiên tai cực đoan.
Đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, lũ, ngập lụt trên diện rộng. Thiên tai làm 1.129 người.
Chết, mất tích, thiệt hại về kinh tế ước trên 9.324 tỷ đồng.
Thưa quý vị, nhắc đến miền Tây, chúng ta sẽ nghĩ ngay đến cánh đồng thẳng cánh cò bay, những vựa trái cây.
Chữ mọng, những phiên chợ nổi đầy sắc màu. Đi cùng với đó là những nét văn hóa bình dị vẫn luôn tồn tại.
Theo thời gian và làm phải lòng biết bao du khách, đó là cổng cưới miền Tây. Trong tiểu mục Điểm đến hôm nay.
Mời quý vị cùng khám phá nét văn hóa độc đáo và đầy thú vị này.
Nhắc đến miền Tây.
Chúng ta sẽ nghĩ ngay đến cánh đồng thẳng cánh cò bay, những vựa trái cây triểu mộng, những phiên chợ nổi đầy sắc màu. Đi cùng với đó là những nét văn hóa bình dị vẫn luôn tồn tại theo thời gian và làm phải lòng biết bao du khách. Đó là cổng cưới miền Tây.
Sinh ra ở vùng sông nước miền Tây, từng tham dự nhiều lễ cưới hỏi của bà con địa phương, anh Phan Hoàng Thái Phương thuyết phục gia đình người em trang trí đám cưới.
Theo kiểu truyền thống. Thế rồi anh tập hợp anh em trong xóm, phát họa ý tưởng, đi tìm nguyên liệu và bắt tay vào làm cổng cưới.
Cổng cưới ở quê chủ yếu làm bằng lá dừa, có khi kết hợp thêm lá cao, hoa tươi. Mùa nào thức nấy, mỗi loại cây lá được bàn tay mọi người gắn kết, phối hợp thành những tác phẩm nghệ thuật.
Thực sự thì trước đây là lúc mình còn nhỏ thì mình hay theo những anh lớn, mấy chú bác thì.
Đám cưới miền Tây thì hay là anh em xúm xít nhau để làm, là mình cũng học hỏi từ những người đó.
Rồi sau này mình thấy họ làm, mình cứ tiếp nối cái truyền thống của anh em, chú bác đi trước.
Thứ hai nữa là khi mình làm như vậy là mình muốn giữ được cái bản sắc của người miền Tây.
Chiếc cổng là nơi đầu tiên quan khách nhìn thấy khi đến dự đám cưới.
Đây cũng là địa điểm chụp ảnh ưa thích của gia đình, khách mời cùng bạn bè cô dâu chú rể.
Chính vì vậy mà gia đình rất chú trọng làm cổng đám cưới, sao cho khách mời cảm thấy thật đặc sắc và phấn khởi khi đến dự cưới.
Tại vì thứ nhất là những cái này là vật vật liệu nó thân thiện môi trường, mình có thể kiếm là xung quanh ở nhà mình tận dụng được, mình làm rồi sau đó mình nếu mình có bỏ đi thì nó cũng hay hơn so với mình sử dụng cái rạp trang trí nhựa so với những ở ngoài thị trường bây giờ.
Nên là mình muốn là khi mà làm cổng như vậy thì mình hội tụ được anh em về để cho nó cảm thấy không khí gia đình nó ấm cúng hơn, nó giữ được cái bản sắc là đám cưới của người miền Tây từ xưa.
Tưởng rằng trong cuộc sống hiện đại, cổng cưới lá dừa dần lui vào dĩ vãng. Nhưng ở nhiều gia đình miền Tây vẫn còn giữ truyền thống trang trí cổng hoa cưới bằng lá dừa.
Đây không chỉ để duy trì nét đẹp văn hóa quê hương.
Còn thể hiện sự trân trọng, trao chuốt cho ngày trọng đại cả đời của cô dâu chú rể và cả gia đình dành cho con cháu của mình.
Quà trong niềm vui của đôi tân giai nhân, cổng cưới lá dừa mang đến cảm giác yên bình, gần gũi, thấm đượm cái tình quê chân chất.
Dù giản dị, dù cây nhà, lá vườn, nhưng những chiếc cổng cưới vẫn là dấu ấn, là ký ức, là hoài niệm khó quên của bao thế hệ người miền Tây sông nước.
Chăn nuôi vốn là ngành thải ra lượng khí nhà kính khá lớn.
Vì vậy, trong thời gian qua, nhiều mô hình thí điểm hỗ trợ người nông dân chăn nuôi theo hướng giảm phát thải đã được áp dụng thành công.
Sau thời gian thí điểm, nhiều hộ chăn nuôi vẫn tiếp tục duy trì mô hình bởi họ nhận thức được ý nghĩa và sự chuyển biến tích cực khi áp dụng mô hình chăn nuôi giảm phát thải.
Trong khuôn khổ dự án hỗ trợ Việt Nam thực hiện thỏa thuận Paris.
VNSIPA, từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2023, Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ cùng Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã hỗ trợ Hợp tác xã Lúa Vàng thí điểm thực hiện các biện pháp nhằm giảm thiểu phát thải khí nhà kính trong quy trình chăn nuôi bò thịt.

trong khuôn khổ dự án hỗ trợ việt nam thực hiện thỏa thuận nông dân chân nuôi giảm phát thải khí nhà kính trong quy trình chân nuôi bò thịt
Chất thải chăn nuôi vốn là nguồn gây ô nhiễm môi trường và phát thải khí mê tan. Tuy nhiên, đây lại là nguồn nguyên liệu để làm phân bón rất hữu hiệu.
Trong hợp phần xử lý chất thải tại hợp tác xã Lúa Vàng, các chuyên gia đã hướng dẫn người nông dân quy trình để lắng chất thải, sau đó chất thải được đưa qua máy ép để tách rời phần nước và chất rắn. Phần

Cách ủ mà chúng tôi hướng dẫn là đưa thêm các cái chất phụ gia vào, ví dụ như là trộn thêm với lại rơm rạ hoặc là trộn thêm với cả biochar.
Hai cái phụ gia đó trộn vào nó sẽ làm cho cái đống ủ nó có thêm các cái thông thoáng và oxy sẽ được cung cấp vào trong các cái đi vào trong các cái khe hở trong cái đống ủ.
Và khi mà oxy cung cấp vào đó thì cái quá trình ủ nó sẽ chuyển sang là ủ hảo khí. Và khi ủ hảo khí thì nó sẽ giảm cái phát thải khí metan.
Mô hình thí điểm tại Hợp tác xã Lúa Vàng đã kết thúc vào nửa đầu năm 2023.
Tuy nhiên, cho đến nay, hợp tác xã vẫn đang tiếp tục thực hiện một cách hiệu quả những giải pháp mà dự án mang lại.
Chúng tôi đã nhận được phản hồi rất tích cực từ hợp tác xã Lúa Vàng.
Hợp tác xã vẫn đang áp dụng ba biện pháp thí điểm trên.
Đặc biệt là biện pháp cho bò ăn rơm rạ đã qua xử lý và kết hợp sử dụng rơm rạ với phân chuồng để ủ compost.
Chúng tôi tin rằng hai biện pháp này sẽ trở nên phổ biến bởi bên cạnh lợi ích về biến đổi khí hậu.
Chúng cũng mang lại lợi ích kinh tế thông qua cải thiện việc quản lý môi trường tại chuồng trại.
Và đặc biệt là nâng cao năng suất, một yếu tố thực sự quan trọng đối với người dân.
Những kết quả cụ thể này giúp người nông dân và các nhà hoạch định chính sách nhìn thấy được hiệu quả thực tế của mô hình dự án.
Từ đó tiếp tục áp dụng chúng trong tương lai.
Việc tiếp tục áp dụng các giải pháp chăn nuôi giảm phát thải tại hợp tác xã Lúa Vàng cả sau khi dự án đã kết thúc.
Đã cho thấy ý nghĩa rất lớn khi dự án có tác động mạnh mẽ tới nhận thức và lợi ích của người nông dân.
Qua đó họ có chuyển biến trong hành động.
Và điều quan trọng nhất, đó chính là lấy người nông dân làm trọng tâm.
Bởi họ sẽ là đối tượng chính tiếp nhận những áp dụng khoa học kỹ thuật và trực tiếp thực hành quy trình. Mở đầu là thông tin đáng chú ý trên báo Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 5, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng có văn bản yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Vụ vận tải và các đơn vị liên quan ra soát kiểm tra giá vé máy bay.
Theo đó, Cục đã có báo cáo các hãng hàng không đều thực hiện kê khai theo giá, khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách do Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Tính đến ngày 10 tháng 5, Cục Hàng không Việt Nam đã nhận được 11 thông tin phản ánh của khách hàng.
Gửi thư điện tử về việc mua vé giá cao.
Kết quả kiểm tra, không có trường hợp nào mua vé với mức vượt khung giá theo quy định.
Cục Hàng không đang triển khai việc trả lời, giải đáp thông tin đến những hành khách đã có phản ánh.
Kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2024 được Thủ tướng Chính phủ giao cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương là 663.807 tỷ đồng.
Bài viết trên báo Hà Nội Mới phân tích, tuy lượng vốn giao thấp hơn năm 2000.
Song vẫn cần sự vào cuộc đồng bộ hiệu quả từ các cấp, ngành địa phương đến từng dự án, nhà thầu cụ thể để đạt kết quả giải ngân cao nhất.
Còn các chuyên gia nhấn mạnh trong bối cảnh tổng cầu thế giới suy giảm ảnh hưởng tới xuất khẩu của Việt Nam.
Việc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công là giải pháp quan trọng và hiệu quả nhằm phục hồi, nâng cao năng lực, khả năng cạnh tranh của nền kinh tế.
Từ đó thúc đẩy tăng trưởng, hướng tới phát triển bền vững.
Dự thảo luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Dự kiến được trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 tới đây.
Theo phản ánh trên báo Đại biểu Nhân dân, vấn đề tiếp cận thông tin quy hoạch xây dựng hiện vẫn chưa được thuận lợi và có nhiều không gian để cải thiện.
Còn Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cho rằng dự thảo luật quy hoạch đô thị và nông thôn cần có quy định rõ.
Phải đăng tải đầy đủ cả quyết định, bản đồ, thuyết minh của tất cả các đồ án quy hoạch mới.
Cũng như điều chỉnh quy hoạch tổng thể, điều chỉnh cục bộ khi công khai quy hoạch.
Trên cổng thông tin điện tử, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân khai thác thông tin quy hoạch, phục vụ phát triển kinh tế và đời sống xã hội.
Giá vàng miếng SJC ngày 10 tháng 5 đã ghi nhận mức đỉnh mới 92,4 triệu đồng một lượng, cao nhất trong lịch sử và cao hơn giá vàng thế giới gần 20 triệu đồng một lượng.
Chung quanh vấn đề này, báo Tuổi Trẻ đăng tải ý kiến của một số chuyên gia cho rằng để hạ nhiệt giá vàng cần thêm nhiều giải pháp khác chứ không chỉ có đấu thầu vàng.
Vào đó, Ngân hàng Nhà nước nên chào bán cho các doanh nghiệp được phép kinh doanh vàng miếng từng đợt với số lượng nhỏ hơn.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước cần ấn định giá bán vàng SJC ra thị trường đối với các tổ chức kinh doanh vàng được mua.
Các doanh nghiệp mua từ ngân hàng nhà nước bán vàng ra cũng chỉ được hưởng hoa hồng nhất định khoảng 300.000 đồng đến 500.000 đồng một lượng, nếu tranh lớn hơn sẽ bị xử phạt.
Khoảng 10 năm trước, ngành tâm lý học được biết đến thuần túy là một ngành thuộc khối khoa học xã hội.
Công việc khá đơn điệu và không dễ xin việc sau khi ra trường.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị cuối tuần, hiện nay sức ảnh hưởng của ngành này lớn hơn, cơ hội việc làm rộng mở và được đông đảo người học quan tâm.
Cùng chung quan điểm, các chuyên gia tuyển dụng cho biết việc làm của các ngành tâm lý rất tiềm năng và đa dạng.
Sau khi tốt nghiệp ngành tâm lý học, sinh viên có rất nhiều cơ hội nghề nghiệp như nghiên cứu khoa học tâm lý tại các viện, trung tâm nghiên cứu.
Các cơ quan hoạch định chính sách, chiến lược, cơ quan điều tra tâm lý tội phạm, các bộ phận nghiên cứu tâm lý khách hàng cho các công ty.
Kiểm định chất lượng đã dần trở thành một hoạt động không thể thiếu tại tất cả các cơ sở giáo dục đại học trong cả nước.
Nhưng theo bài viết trên báo Nhân dân cuối tuần, để hoạt động này thực sự phát huy được hiệu quả, góp phần quan trọng thúc đẩy chất lượng giáo dục đại học.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho sự nghiệp phát triển của đất nước thì vẫn cần phải nhiều nỗ lực hơn nữa.
Bên cạnh việc thực hiện kiểm định theo chu kỳ, các cơ sở giáo dục đại học còn phải tuân thủ nhiều văn bản pháp luật khác liên quan đến chất lượng đào tạo.
Như chuẩn chương trình đào tạo, chuẩn cơ sở giáo dục đại học, điều kiện mở ngành và duy trì ngành đào tạo, xác định chỉ tiêu tuyển sinh, công khai minh bạch và được các bên liên quan kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Thông tin vừa rồi của tiểu mục Điểm báo cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.